Nhằm đảm bảo tốt hơn nữa công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Từ 6 giờ sáng nay ngày 6 tháng 9, thành phố Hà Nội đã chính thức triển khai phòng chống dịch tại ba vùng.
Theo đó, thực hiện giãn cách xã hội với các biện pháp mạnh hơn tại vùng 1 là vùng nội đô.
Và hướng dẫn việc lưu thông giữa vùng 2 và vùng 3 để đảm bảo công tác an ninh trật tự, kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Chín chốt đã được lập triển khai trên toàn địa bàn thành phố.
Ngay từ sáng sớm, tại chốt kiểm soát dịch bệnh thuộc đội cảnh sát giao thông số 1.
Công an thành phố Hà Nội, các lực lượng chức năng đã có mặt tổ chức hướng dẫn phân luồng từ xa.
Đa số người dân vẫn chưa có giấy đi đường theo mẫu mới và được lực lượng chức năng nhắc nhở đề nghị cập nhật.
Tuy nhiên vẫn xuất hiện không ít trường hợp vi phạm giao thông.
Theo lực lượng chức năng, một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng ùn ứ đó là do nhiều người dân vẫn sử dụng mẫu giấy đi đường cũ.
Ngoài ra, do là ngày đầu tuần nên lượng phương tiện vẫn còn khá đông.
Và bắt đầu từ 6 giờ ngày 8 tháng 9, các chốt kiểm soát của thành phố sẽ thực hiện nghiêm quy định về giấy đi đường có mã nhận diện QR theo mẫu mới.
Tuy nhiên, có một thực trạng với việc xảy ra tình trạng ùn ứ như trong buổi sáng ngày hôm nay, đó là nguy cơ tiềm ẩn lây lan dịch bệnh.
Do vậy, các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội cũng cần phải nghiên cứu thêm các giải pháp để hạn chế tình trạng này.